Đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai do Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Lê Công Thành làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc về công tác phòng chống thiên tai với Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, các đại biểu tỉnh Hòa Bình đã đề xuất với đoàn kiểm tra một số nội dung như hỗ trợ kinh phí cho tỉnh để phục hồi các công trình đã bị hư hỏng.
Cấp tiếp vật tư dự trữ phù hợp phục vụ phòng chống thiên tai, hỗ trợ tỉnh trong công tác nâng cao năng lực cán bộ, tổ chức tập huấn nâng cao nhận thức cộng đồng và quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng.
Ghi nhận những ý kiến của địa phương, đồng chí Lê Công Thành đề nghị thời gian tới, tỉnh Hòa Bình cần tập trung tuyên truyền cho người dân hiểu và chủ động sơ tán khỏi những vùng có nguy cơ xảy ra thiên tai.
Thường xuyên kiểm tra các công trình, địa điểm dễ xảy ra sạt lở, có cảnh báo kịp thời cho người dân phòng tránh. Tiếp tục đẩy nhanh tiến độ các dự án kè chống sạt lở, xây dựng các khu tái định cư nhằm sớm ổn định đời sống cho người dân.